Thủy sản là một trong những lợi thế để phát triển kinh tế nông nghiệp ở xã Hồng Đức, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Vì vậy, việc bảo vệ nguồn lợi từ nuôi trồng thủy sản luôn được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo.
Hợp tác xã, hội nông dân ở địa phương, nhất là trong mùa mưa bão.
Hơn 2 năm nay, gia đình ông Bùi Thành Lộc ở thôn Đồng Lạc nuôi thả các giống cá truyền thống trên diện tích hơn 3.000 m2.
Năm 2016, gia đình ông xuất bán 13 tấn cá, nhiều nhất là cá rô, mang lại nguồn thu nhập không nhỏ.
Theo ông Lộc, để nuôi thả cá thành công thì một trong những giải pháp quan trọng là phải làm tốt công tác phòng chống thiên tai trong mùa mưa bão. Vì cái quyền lợi của bà con.

Xã Hồng Đức hiện có hơn 100 hộ dân nuôi trồng thủy sản trên diện tích 95 hectare.
Trung bình một năm mỗi hộ gia đình thu hơn 10 tấn cá.
Để giảm thiểu tổn thất, bảo đảm an toàn cho các ao hồ nuôi thả cá trong mùa mưa bão.
Những năm qua, chính quyền địa phương đã tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân trong phòng tránh thiên tai.
Thông báo kịp thời tình hình mưa bão để các hộ dân sớm có phương án bảo vệ. Trong cái mùa mưa bão này thì hội nông dân của xã là thường xuyên xuống thăm các mô hình của hộ chăn nuôi, tuyên truyền vận động cho hộ chăn nuôi làm sao là.
Trong khi thời tiết đang có những diễn biến thất thường, các hộ dân nuôi thủy sản xã Hồng Đức.
Đã chủ động các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho thủy sản.
Bảo đảm an toàn đầm ao để không xảy ra tràn bờ nhằm hạn chế thất thoát thủy sản.